Từ khoảng đêm nay, bộ phận không khí lạnh yếu đã báo sẽ ảnh hưởng đến một số nơi ở vùng núi phía Bắc của khu vực Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến Đông Bắc Bộ khiến cho nhiệt độ giảm và có mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ chuyển mát với nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ giảm thêm khoảng từ 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông trong ngày mai.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với nhiệt độ cao nhất ở mức là 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Sang ngày 26 thì mưa và nhiệt độ trên khu vực này sẽ giảm nhẹ.
Chỉ còn nắng oi tại khu vực Tây Bắc trước khi chuyển mát trong ngày 27.
Do tác động của không khí lạnh yếu, từ chiều tối hôm nay đến ngày 26.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa ở mức là từ 10 ba mươi mm trong vòng 24 h.
Có nơi là trên 50 mm trong 24 h.
Trời chuyển mát tại phần phía Bắc và nắng nóng tạm thời sẽ chấm dứt ở phần phía Nam của khu vực này.
Với mức nhiệt độ sẽ không vượt quá mức là 33 độ.
Nắng nóng cũng không còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Với nhiệt độ không vượt qua mức 34 độ.
Trong hai ngày 25 và ngày 26 sẽ có mưa rông vài nơi với lúc chiều tối.
Đến ngày 27 thì mưa sẽ kết thúc trên khu vực này.
Với khu vực Tây Nguyên, thời tiết hầu như ít biến đổi.
Phổ biến là ít mưa và có nắng nhiều vào ban ngày.
Có nơi có nắng nóng.
Với nhiệt độ trưa mai phổ biến trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Sau đó sẽ giảm nhẹ 1 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ.
Chiều tối sẽ có mưa vài nơi.
Ban ngày nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất ở mức là từ ba mươi bốn.